Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý, vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng Trần Thanh Hải, 32 tuổi, trú tại xã Kim Long, huyện Châu Đức để điều tra về các hành vi giết người, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Nạn nhân vụ án là một thiếu nữ 17 tuổi, trú tại huyện Châu Đức.
Nguyên nhân vụ án trên là do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai từ trước với gia đình nạn nhân.
Trước đó vào cuối năm 2020, Hải đã chém chị Minh, 40 tuổi, chị họ của nạn nhân, gây thương tích 7%.
Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 19 tháng 10 năm 2021, Hải bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tuyên phạt 9 tháng tù.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ thi hành án, Hải tiếp tục gây án.
Cụ thể vào 22 h đêm ngày 7 tháng 12, nạn nhân cùng chị Minh, anh Bình 32 tuổi và một bé gái 14 tuổi đến gọi Hải ra nói chuyện.
Tại đây giữa nhóm của chị Minh và Hải đã xảy ra mâu thuẫn.
Hải vào nhà lấy hai con dao đuổi đánh Bình nhưng Bình chạy thoát.
Đối tượng này quay lại chém nhiều nhát vào người chị Minh, nạn nhân và nạn nhân.
Đến can ngăn cũng bị Hải đâm nhiều nhát vào người.
Khi Bình đến giải cứu chị Minh đưa vào bệnh viện cấp cứu, còn Hải đổ xăng đốt xe máy và kéo nạn nhân vào ngọn lửa đang cháy.
Sau đó đối tượng kéo thi thể nạn nhân đặt ở một giếng hoang và rồi trốn ở đây.
Trước khi ra cơ quan công an đầu thú.